Trước những dư luận chung quanh việc lắp camera trên xe khách, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản liên quan yêu cầu thực hiện theo đúng lộ trình quy định của Nghị định số 10 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trên cơ sở quy định tại Nghị định số 10, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu việc xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ, kể cả người lái xe trở lên, xe container và xe đầu kéo.
Phải lắp camera bảo đảm ghi, lưu trữ hình ảnh trên xe, bao gồm cả lái xe và cửa lên xuống xe.
Trong quá trình xe tham gia giao thông thực hiện theo đúng lộ trình đã được quy định tại Nghị định số 10.